Sáng nay tại Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị triển khai công tác năm 2023 của ngành Kiểm sát Nhân dân. Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Năm 2022, ngành kiểm sát đã thực hiện quyền công tố, kiểm sát việc tiếp nhận, giải quyết gần 145.000 nguồn tin về tội phạm, thực hành quyền công tố, kiểm sát điều tra gần 112.000 vụ.
Hơn 173.000 bị can, ban hành hơn 89.000 yêu cầu điều tra, thực hiện quyền công tố, kiểm tra xét xử hơn 101.000 vụ, hơn 191.000 bị cáo.
Công tác điều tra tội phạm có nhiều tiến bộ, nhiều đơn vị trong ngành có nhiều cách làm hay, sáng tạo, góp phần nâng cao hiệu quả công tác.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước biểu dương và đánh giá cao đóng góp quan trọng của ngành kiểm sát nhân dân đối với thành tựu chung của đất nước.
Đặc biệt trong công cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm.
Vi phạm pháp luật, giữ gìn an ninh trật tự, bảo vệ quyền con người, quyền và lợi ích hợp pháp của công dân, góp phần xây dựng nền tư pháp trong sạch, vững mạnh, dân chủ, nghiêm minh, theo tinh thần chủ trương cải cách tư pháp.
Chỉ rõ một số hạn chế cần khắc phục, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị trong thời gian tới, ngành kiểm sát cần chủ động thực hiện tốt công tác kiểm soát quyền lực để phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực trong hoạt động điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Trong đó, cần nâng cao hơn nữa vai trò của cơ quan điều tra, của Viện Kiểm sát Nhân dân để khởi tố, điều tra hành vi xâm phạm hoạt động tư pháp, hành vi tham nhũng, chức vụ xảy ra trong hoạt động tư pháp theo đúng quy định.
Qua đó, làm tốt vai trò của viện trong cơ chế phân công, phối hợp và kiểm soát quyền lực.
Chủ tịch nước đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tiếp tục chủ động phối hợp chặt chẽ, hiệu quả với Chính phủ, Bộ Công an, Tòa án Nhân dân tối cao, Văn phòng Chủ tịch nước trong nhiệm vụ nghiên cứu, tham mưu, trình Chủ tịch nước xem xét quyết định về đặc xá.
Xét đơn xin ân giảm án tử hình. Thực hiện có trách nhiệm đầy đủ để hàng năm Chủ tịch nước đều có quyết định đặc xá.
Sáng nay, Công an thành phố Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai nghị quyết.
Chương trình công tác năm 2023. Đến dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Trung tướng Lê Tấn Tới, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Năm 2022, Công an thành phố Hồ Chí Minh luôn chủ động triển khai có hiệu quả các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, kéo giảm 7,37% so với cùng kỳ năm 2022.
Quyết liệt, nỗ lực thực hiện các nội dung đề án 06, đã truyền dữ liệu về Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội đạt 96.
Đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Tô Lâm biểu dương những thành tích của Công an thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2022.
Theo Bộ trưởng Tô Lâm, năm 2023, tình hình thế giới khu.
Tiếp tục biến động, tình hình trật tự an toàn xã hội còn tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Vì vậy, Đại tướng Tô Lâm yêu cầu công an thành phố phải giữ vững thế chủ động chiến lược.
Kịp thời tham mưu với cấp ủy chính quyền triển khai phương án, xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống phức tạp về an ninh trật tự.
Xây dựng lực lượng công an thành phố thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Công an thành phố cần tiếp tục triển khai thực hiện đảm bảo tiến độ, mục tiêu yêu cầu các nhiệm vụ được giao trong đề án 06 của chính phủ.
Đẩy mạnh công tác cải cách, minh bạch hóa thủ tục hành chính, dịch vụ công, lấy người dân doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ các giải pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, cứu nạn cứu hộ.
Cũng tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao các huân chương, huy chương.
Danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn quốc cho Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh và các bằng khen của Bộ Công an.
Cho các đơn vị cá nhân có thành tích trong phong trào vì an ninh Tổ quốc năm 2022.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Triển khai công tác năm 2023, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị. Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ.
Các đồng chí trong Đảng ủy, lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Năm 2022, Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã bám sát chủ trương, định hướng tuyên truyền của Đảng.
Nhà nước, của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, thực hiện tốt công tác thông tin tuyên truyền.
Xuất bản, điện ảnh, góp phần định hướng trong việc thực hiện đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, những chủ trương chỉ đạo hoạt động của Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an. Đặc biệt đã làm nổi bật được vai trò của lực lượng công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và quyết tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Ghi nhận tinh thần chủ động và những kết quả thành tích Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã đạt được.
Trong năm 2022. Thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu đơn vị cần tiếp tục quán triệt nghiêm túc.
Đầy đủ nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Nội dung hội nghị công an toàn quốc lần thứ 78 và tinh thần nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Được nêu ra tại hội nghị, đặc biệt là những nội dung liên quan đến công tác báo chí truyền thông.
Với tinh thần cầu thị và nghiêm túc, Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã phát biểu tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ, khẳng định trong thời gian tới.
Đơn vị sẽ phát huy những kết quả đạt được, khắc phục những mặt còn tồn tại hạn chế, đoàn kết tích cực.
Phối hợp chặt chẽ với công an các đơn vị địa phương và các đơn vị chức năng trong triển khai thực hiện.
Hoàn thành tốt chỉ tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ đặt ra.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Bằng khen của Bộ Công an, các danh hiệu cho các đồng chí lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong năm 2022.
Chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai công tác năm 2023 tại cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương. Trong năm.
Năm 2022, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã tham mưu tăng cường công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Hướng dẫn về kiểm tra, giám sát, kỷ luật Đảng trong Công an nhân dân.
Nổi bật đã tham mưu ban hành đề án nâng cao hiệu quả hoạt động của Ủy ban kiểm tra.
Cơ quan Ủy ban kiểm tra các cấp trong Công an Nhân dân.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Ghi nhận, biểu dương những thành tích mà cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã đạt được trong năm qua.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu thời gian tới, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương tiếp tục quán triệt phương châm.
Giám sát phải mở rộng, kiểm tra phải có trọng tâm trọng điểm trong thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an về nhiệm vụ công tác công an năm 2023.
Các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo bộ tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Và chương trình công tác năm 2023 của cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Cùng với đó, tập trung tham mưu chỉ đạo cấp ủy, tổ chức đảng các cấp trong công an nhân dân.
Tăng cường công tác kiểm tra, giám sát tổ chức đảng, người đứng đầu, cán bộ chủ chốt.
Tiếp tục chỉ đạo cơ quan ủy ban kiểm tra các cấp tăng cường công tác nắm tình hình.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp với các đơn vị trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, trong đó tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ.
Làm công tác kiểm tra Đảng các cấp trong Công an Nhân dân, giỏi về chuyên môn nghiệp vụ.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Theo thống kê, hiện toàn quốc có trên 247.000 người nghiện ma túy và người sử dụng trái phép chất ma túy.
Và khoảng 16 người bị quản lý sau cai nghiện.
Đây được xác định là nguồn cầu.
Tiêu thụ ma túy rất lớn, gây áp lực không nhỏ đến công tác phòng chống tội phạm ma túy.
Với quyết tâm đấu tranh mạnh hơn với tội phạm ma túy, trong sáng nay tại Hà Nội.
Hội nghị triển khai công tác năm 2023 của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã được tổ chức.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã đấu tranh thành công gần 24.000 vụ.
Bắt giữ 36 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ trên 740 kg heroin, gần 1,86 tấn và 3,7 triệu viên ma túy tổng hợp.
Cùng với hàng trăm kg thuốc phiện cần sa.
Đấu tranh truy bắt 363 đối tượng truy nã, trong đó bắt giữ Vũ Hoàng Oanh là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, có 7 tiền án tiền sự.
Năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy sẽ quán triệt và thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Với quan điểm là phòng ngừa và ngăn chặn ma túy.
Từ xa, từ sớm, từ nơi xuất phát. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, những việc đã làm tốt trong năm 2022 phải làm tốt hơn, sâu sắc hơn trong năm 2023.
Trong đó tập trung làm tốt công tác quản lý người nghiện, xác định tình trạng nghiện và hoàn thiện hồ sơ đưa đi cai nghiện.
Không để phát sinh điểm, tụ điểm sử dụng trái phép chất ma túy, chủ động nắm chắc tình hình, thu thập tài liệu.
Xác lập chuyên án và đấu tranh, điều tra xử lý tội phạm về ma túy với phương châm không bắt khúc giữa.
Khám phá cả đường dây, bắt được đối tượng chủ mưu cầm đầu, điều tra triệt để, không làm oan sai, không để lọt tội phạm.
Không để Việt Nam trở thành địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế, đồng thời triển khai mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm về ma túy phức tạp nổi lên trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trong đó tập trung triển khai lực lượng thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm về ma túy.
Góp phần bảo vệ an ninh, an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão và các sự kiện lớn của đất nước trong năm.
2023. Hội nghị tổng kết công tác công an năm 2022 và triển khai nhiệm vụ năm 2023 cũng được Công an tỉnh Ninh Thuận tổ chức trong ngày hôm nay.
Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Công an tỉnh Ninh Thuận tiếp tục đẩy mạnh công tác giáo dục chính trị.
Tư tưởng, rèn luyện phẩm chất đạo đức, bồi dưỡng nâng cao trình độ nghiệp vụ pháp luật.
Thường xuyên quan tâm chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ, nhất là lực lượng công an cơ sở, xã, phường, thị trấn.
Chú trọng công tác thanh tra kiểm tra, thực hiện các quy trình, quy định, kỷ luật, kỷ cương trong công tác của lực lượng.
Trong công tác bảo vệ an ninh trật tự phải làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, đảm bảo ổn định an ninh trong các lĩnh vực.
Tập trung đồng bộ nhiều biện pháp phòng ngừa nghiệp vụ, phòng ngừa xã hội, quyết liệt đấu tranh kéo giảm tội phạm.
Tăng cường đấu tranh với các loại tội phạm gia tăng trong năm hai nghìn hai mươi ba.
Mặt khác, Công an tỉnh Ninh Thuận tiếp tục nâng cao chất lượng về hiệu lực hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Trọng tâm là thực hiện đề án 06 của chính phủ, tăng cường tuần tra kiểm soát, kéo giảm tai nạn giao thông.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kết hợp thực hiện tốt các biện pháp bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ trong mọi điều kiện tình huống.
Với tinh thần chủ động đổi mới, quyết tâm quyết liệt tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Sáng nay ngày 28 tháng 12, Công an tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022.
Và triển khai chương trình công tác năm 2023.
Dự và chỉ đạo hội nghị đồng chí Chồng Văn Lâm.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận biểu dương.
Những thành tích công an tỉnh Tuyên Quang đã đạt được trong năm 2022.
Bên cạnh những kết quả đạt được, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cũng chỉ rõ một số nhiệm vụ trọng tâm.
Mà công an tỉnh cần tập trung trong thời gian tới.
Trong đó cần tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về nhiệm vụ công tác công an năm 2023 và kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78.
Bám sát khẩu hiệu hành động, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Bên cạnh đó, tiếp tục coi trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng và các tổ chức đoàn thể quần chúng.
Tạo nên sức mạnh tổng hợp trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Cùng với đó, tập trung chỉ đạo làm tốt công tác đảm bảo an ninh trên địa bàn, không để bị động bất ngờ.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự gắn với cải cách thủ tục hành chính.
Tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ và các dịch vụ công của ngành công an.
Thưa quý vị, để nâng cao hiệu quả và đẩy mạnh công tác phối hợp tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân.
Trên hệ thống báo chí trong và ngoài lực lượng công an nhân dân, Cục Truyền thông Công an Nhân dân với vai trò là cầu nối.
Đã xây dựng các kế hoạch, đặc biệt là tổ chức các chuyến đi thâm nhập thực tế tại công an.
Các đơn vị địa phương.
Có thể nói đây là một cái hoạt động hết sức quan trọng.
Một là chúng ta để các cái phương tiện truyền thông bên ngoài hiểu được cái hình ảnh và công việc của lực lượng công an.
Thứ hai là chúng ta cũng chia sẻ các cái nội dung thông tin mà về lĩnh vực an ninh trật tự cũng như là an toàn xã hội.
Để cho các cơ quan truyền thông bên ngoài nắm được và đồng hành cùng với cả lực lượng truyền thông công an.
Chiến trường bớt đổ máu.
Khẩu hiệu này luôn là lời nhắc nhở đối với lực lượng sẵn sàng chiến đấu mang tên cảnh sát cơ động.
Đối với các cơ quan báo chí ngoài lực lượng công an nhân dân.
Cơ hội được thâm nhập thực tế cuộc sống, công tác huấn luyện của cán bộ chiến sĩ là rất ít.
Do vậy, khi có được cơ hội như thế này.
Đối với các phóng viên báo chí, môi trường này sẽ là hình ảnh chân thực nhất về lực lượng công an nhân dân. Việc được thâm nhập thực tế vào cái việc huấn luyện, đào tạo của lực lượng công an nhân dân mình.

Cục Truyền thông Công an Nhân dân với vai trò vừa là cầu nối, vừa trực tiếp thực hiện.
Đã xây dựng nhiều kế hoạch hợp tác truyền thông.
Đặc biệt là tổ chức cho phóng viên báo chí được thâm nhập thực tế tại công an các đơn vị địa phương.
Qua đó phản ánh sinh động cuộc sống, công tác chiến đấu và những khó khăn vất vả, cống hiến của lực lượng công an nhân dân.
Lan tỏa được hình ảnh người chiến sĩ công an vì nước quên thân, vì dân phục vụ. Từ khi mà Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an đã phối hợp với lại các cơ quan báo chí, trong đó có báo Nhân dân của chúng tôi ấy, thì cái công tác mà để kết nối với các đơn vị sẽ thuận lợi và dễ dàng hơn. Khi mà chúng tôi muốn là có thể làm một bài viết, ví dụ như là hôm nay bài viết về lực lượng cảnh sát cơ động, thì Cục Truyền thông cũng đã là đơn vị kết nối để cho chúng tôi đi, thì các thủ tục cũng như là giấy tờ nó cũng đơn giản hơn rất là nhiều và cũng.
Cho chúng tôi được đi thâm nhập thực tế nó cũng đơn giản hơn.
Để song hành cùng với triển khai thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Chúng tôi thấy công tác tuyên truyền để làm rõ cái nổi bật những cái khó khăn vướng mắc.
Những thành tích chiến công đóng góp của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong cái công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia và đảm bảo trật tự an toàn.
Xã hội là rất quan trọng. Thời gian vừa qua giữa Cục Truyền thông với lại Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Có sự phối hợp rất nhịp nhàng, cho nên là cái việc tuyên truyền làm nổi bật cái hình ảnh.
Của lực lượng cảnh sát cơ động, những đóng góp chiến công của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trong cái chung của công an dân là rất rất là nổi bật.
Không chỉ các thành phố lớn mà tại các tỉnh biên giới, vùng sâu vùng xa.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự luôn đóng vai trò quan trọng.
Đây cũng là những địa bàn mà Cục Truyền thông Công an Nhân dân hướng tới.
Để phóng viên báo chí ngoài lực lượng công an có dịp để trải nghiệm thực tế.
Thời gian tới thì là chúng tôi sẽ đưa các phóng viên các ngành ngoài.
Các đơn vị truyền thông ngoài hiểu kỹ lực lượng công an hơn.
Ở những vùng khó khăn hơn.
Thì cái việc mà thông qua thực tiễn và quan sát trực tiếp.
Các hoạt động thường nhật, đặc biệt là lực lượng công an xã.
Thì các phóng viên hiểu được nhiều hơn về các muôn mặt công tác.
Của lực lượng công an trong cuộc sống bình thường.
Và từ đó thì cái việc mà tuyên truyền và cái việc ghi nhận hình ảnh.
Của người chiến sĩ công an.
các chiến sĩ công an trong từng ngày từng giờ
Công việc thường nhật của họ thì nó sinh động hơn.
Và sát với thực tiễn hơn.